Tại Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh cũng quyết liệt triển khai các giải pháp ngăn chặn, không để dịch bệnh tả lợn châu Phi xâm nhập địa bàn.
Thống kê tổng đàn lợn cụ thể theo số trại, số hộ chăn nuôi của từng xã thị trấn để có số liệu ước tính chính xác kinh phí ứng phó, xử lý và kiểm soát kịp thời khi có dịch bệnh xảy ra.
Hướng dẫn người chăn nuôi thường xuyên theo dõi đàn lợn, áp dụng các biện pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi và vệ sinh tiêu độc khử trùng bằng hóa chất.
Thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, tăng cường kiểm tra công tác vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ, các lò giết mổ.
Đồng thời hướng dẫn bà con tiểu thương, người chăn nuôi sát trùng khu vực nuôi, khu vực kinh doanh giết mổ hàng ngày để bảo đảm vệ sinh.
Tại các chốt kiểm dịch, lực lượng chức năng sẽ kiểm soát chặt các xe vận chuyển động vật ra vào địa phương.